Để chủ động ứng phó kịp thời với diễn biến của thiên tai, trong những ngày qua, hạt quản lý đê điều thuộc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Cà Mau.
Đã tăng cường túc trực 24 trên 24 giờ tại những điểm có nguy cơ sạt lở cao trên đê biển Tây.
Đối với đoạn đê bị sạt lở dài 356 m tại xã Khánh Bình Tây, huyện Trần Văn Thời đã giao cho công ty Busasco thi công.
Đến nay đã triển khai lắp đặt hơn 160 cấu kiện đúc sẵn, dài hơn 320 mét, đê biển tại đây đã tạm thời ổn định.
Còn tại khu vực có nguy cơ sạt lở cao, từ cống Kinh Mới đến cống Đá Bạc, xã Khánh Bình Tây, huyện Trần Văn Thời, dài trên 4,5 km.
Hiện nay cũng đã tập kết hơn 500 mét khối đá hộc, gần 600 dọ đá và 10.000 bao tải, trên 1.000 cây cừ tràm nhằm sẵn sàng xử lý khi có tình huống khẩn cấp xảy ra.
Còn bên trong đê, do mưa lớn kéo dài kèm theo dông lốc xảy ra đã làm nhiều cây xanh bị đổ gãy, nhiều diện tích lúa hè thu đang thu hoạch cũng bị ảnh hưởng.
Hiện ngành chức năng tỉnh Cà Mau chưa đánh giá được mức độ thiệt hại.